Các bộ trưởng năng lượng của Liên minh châu EU sẽ tiến hành một cuộc họp bất thường tại Bruxelles, Bỉ vào ngày 28 tháng 2 để thảo luận về cuộc khủng hoảng tại Ukraine.
Kế hoạch họp Bộ trưởng Năng lượng EU được đưa ra trong bối cảnh Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại miền đông Ukraine, dẫn tới việc EU áp đặt lệnh trừng phạt Nga.
Các lệnh trừng phạt nhằm vào các lĩnh vực tài chính, vận tải và thương mại, song không bao gồm các lĩnh vực năng lượng cũng như là chưa đưa ra quyết định cuối cùng về việc loại Nga ra khỏi hệ thống liên ngân hàng toàn cầu SWIFT.
Khi khí đốt từ Nga chiếm một phần rất lớn trong nguồn cung năng lượng ở Đức, Hungary và Italia. Thủ tướng Italia trước đó đã đưa ra quan điểm cần giảm mức độ phụ thuộc vào nguồn cung khí đốt từ Nga và sẵn sàng tiến hành các biện pháp hỗ trợ người tiêu dùng trước giá năng lượng tăng cao.